các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã xác định và bắt giữ thủ phạm gây án là Lương Thị Xuân, sinh năm 1982, trú tại thôn 6, xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, có mối quan hệ họ hàng với nạn nhân. Theo đó, xuất phát từ việc hai gia đình góp số tiền 1,4 tỷ đồng để mua máy múc làm ăn chung nhưng kém hiệu.
Bất hảo khi có một tiền án về tội môi giới mại dâm và bị xử phạt 6 tháng tù giam. Sau khi trở về địa phương, Hà sống một mình vì bố và em trai đều đang đi làm xa, mẹ đối tượng đã mất.
Nữ nghi phạm cũng chưa lập gia đình hay có mối quan hệ tình cảm với ai.
Thời gian gần đây, Hà chỉ ăn chơi, không lao động và cũng không có nghề nghiệp ổn định.
Ả cũng không giao du tiếp xúc với ai ở địa phương, cuộc sống tương đối khép kín.
Tuy nhiên, một số người dân trong khu vực cũng cho biết trước khi gây án, Phạm Thị Hà đã từng rút dao dọa chém một tiểu thương ngoài chợ vì xích mích khi mua bán.
Nói về việc dư luận đồn đoán Hà có bệnh lý về thần kinh, vị cán bộ cho hay người phụ nữ này không có biểu hiện bệnh lý tâm thần khi bị bắt giữ và cả trong quá trình làm việc với cơ quan công an.
Tại địa phương, Hà cũng không thuộc diện theo dõi người có bệnh tâm thần, không có hồ sơ bệnh án.
Làm việc với công an, Phạm Thị Hà khai nhận bản thân và chủ shop quần áo GTTM không có mâu thuẫn thù hằn cá nhân.
Cô ta từng mua quần áo ở shop của chị M nhưng không vừa ý nên chiều tối 11 tháng 4, Hà quay trở lại shop và yêu cầu được đổi quần áo, song chị M không đồng ý.
Cùng với đó, trao đổi với báo chí, luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, vụ án trên đã gây bức xúc, phẫn nộ trong dư luận nên cần thiết phải xử lý nghiêm minh nghi phạm theo quy định của pháp luật.
Theo thông tin ban đầu, để thực hiện hành vi phạm tội, Hà đã chuẩn bị hung khí nguy hiểm là con dao mang theo.
Chọn thời điểm đêm muộn cuối ngày không có người đã đến gặp chị M tại ngõ gần nhà. Hà sau đó đã sử dụng dao chém nhiều nhát vào vùng trọng yếu khiến chị M bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Xét hành vi phạm tội của nữ nghi phạm thể hiện sự côn đồ hung hãn, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ nhặt đã sử dụng hung khí chém nhiều nhát vào các vùng trọng yếu trên cơ thể nạn nhân, gây tử vong, đã cấu thành tội giết người.
Tội danh và hình phạt được quy định tại điểm M khoảng 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Đối với hành vi sử dụng dao chém kinh hoàng liên tiếp nhiều nhát, nạn nhân có thể sẽ phải chịu thêm tình tiết tăng nặng được quy định tại điểm E, khoản 1, điều 52 Bộ luật hình sự, cố tình thực hiện tội phạm đến cùng.
Luật sư Thơm nêu quan điểm, hành vi phạm tội của đối tượng đã gây tang thương mất mát cho gia đình nạn nhân, không gì bù đắp được. Đang tâm tước đoạt tính mạng của nữ chủ nhân trẻ tuổi khi bắt đầu khởi nghiệp đã gây nên sự thương tiếc cho mọi người trong xã hội.
Hành vi của đối tượng không những đã tước đoạt đi quyền sống của công dân được pháp luật bảo vệ mà còn gây mất an ninh trật tự trên địa bàn, nên nếu đối tượng có đầy đủ năng lực chịu trách nhiệm hình sự thì sẽ phải đối mặt với hình phạt cao nhất tử hình là có căn cứ đúng quy định của pháp luật.
Nữ chủ shop quần áo mới trở về Bắc Giang mở cửa hàng trước khi bị sát hại.
Tiếp đó, người thân cho biết nhiều năm trước M và Phú Quốc sinh sống cùng bố mẹ và cô gái này mới trở về Bắc Giang mở shop quần áo gần đây.
Sau khi hoàn tất các thủ tục pháp lý, thi thể nữ chủ shop quần áo xấu số là chị GTTM, 25 tuổi, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, Bắc Giang, đã được bàn giao cho gia đình tiến hành các thủ tục tang lễ.
Chiều ngày 13 tháng 3, tang lễ chị M được diễn ra theo phong tục địa phương, rất đông người thân, bạn bè tới gửi lời chia buồn, động viên gia đình.
Một người trong họ tộc của nạn nhân cho biết, vào ngày xảy ra sự việc tối 11 tháng 4, shop quần áo của M bị mất nước nên cô gái này vào nhà bà ngoại gần đó để sinh hoạt.
Quãng đường từ shop và đến nhà bà ngoại không xa, nhưng con ngõ vắng người qua lại. Khi chị M đến gần nhà bà ngoại thì bất ngờ bị Phạm Thị Hà, khách hàng mua quần áo, dùng dao tấn công.
Lúc này do trời tối, một người hàng xóm chứng kiến sự việc còn nghĩ rằng đây là vụ đánh ghen. Sau khi đâm chị M, Hà nhanh chóng tẩu thoát.
Sau đó mọi người nhanh chóng đưa nữ chủ shop quần áo đi cấp cứu.
Nhưng chị đã không qua khỏi.
Người thân chị M cũng cho biết sau khi gây án, Hải định ném con dao xuống ao nước gần hiện trường, nhưng con dao lại mắc trên cành cây.
Được biết chị M theo bố mẹ vào Phú Quốc, Kiên Giang sinh sống nhiều năm trước.
Vào cuối năm 2021, M trở lại nhà Bắc Giang và cùng người thân mở shop bán quần áo.
Nhiều người từng tiếp xúc đều đánh giá M là cô gái thông minh, xinh đẹp.
Đây là vụ án nghiêm trọng về an ninh trật tự.
Đối tượng đã sử dụng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người nạn nhân khiến nạn nhân tử vong.
Nhưng dấu hiệu để lại trên cơ thể nạn nhân cho thấy hành vi của đối tượng gây án là rất hung hãn, coi thường pháp luật, coi thường tính mạng của người khác.
Vụ người phụ nữ tử vong dưới kênh nước ở Thanh Hóa vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi mất hết nhân tính, liệu đối tượng Lương Thị Xuân sẽ phải đối diện bản án nào?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.